Các doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn sau thời gian giãn cách xã hội.
Trong đó, khan hiếm lao động đang trở thành một bài toán khó đối với thành phố Đà Nẵng.
Kịp thời giải quyết các khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp trong tiếp cận các gói hỗ trợ.
Các bộ ngành địa phương đã tích cực triển khai thực hiện cơ bản hoàn thành đúng theo tiến độ quy định.
Thiết lập hành lang xanh cho vận tải hàng không an toàn.
Hướng tới khôi phục khai thác các đường bay trên toàn quốc, nỗ lực thực hiện thành công mục tiêu kép. Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 16 tháng 10. Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu.

Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch từ giữa tháng 10 đến tháng 12 năm 2021 đóng cửa các bệnh viện dã chiến.
Đặc biệt ưu tiên đóng cửa sớm với các bệnh viện dã chiến được bố trí tại các trường học và ký túc xá.
Từ đó trả lại mặt bằng cho học sinh, sinh viên chuẩn bị trở lại trường học.
Cụ thể trong ngày 16 tháng 10 thì thành phố đã đóng cửa bệnh viện dã chiến số 1 tại ký túc xá.
Thuộc Đại học.
Quốc gia tp hcm liên quan đến việc tiêm phòng vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Thì Sở Y tế tp Hcm đã dự kiến việc tiêm chủng sẽ được bắt đầu từ ngày 22 tháng 10.
Và có khoảng 780.000 trẻ em trong độ tuổi này được tiêm chủng.
Trong khi đó thì các tỉnh Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Sơn La, Thừa Thiên Huế, Lâm Đồng vừa có văn bản.
Điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Cụ thể tại tỉnh Vĩnh Phúc, cách ly tập trung đối với.
Người đi về từ các vùng dịch cấp độ 3 và 4.
Đối với tỉnh Bắc Giang thì người đi từ vùng xanh, vùng vàng, vùng cam không cần kết quả xét nghiệm.
Tại Sơn La thì người về từ vùng cam tiêm đủ hai liều vaccine tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Còn đối với Thừa Thiên Huế yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính có giá trị trong vòng 72 giờ.
Thông tin từ Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tính đến 10 giờ ngày 15 tháng 10.
Thì thành phố có 68 chợ truyền thống đã hoạt động trở lại.
Trong tổng số 234 chợ hiện có trên địa bàn.
Theo quy định, các chợ mở lại chủ yếu với công suất nhỏ, kinh doanh các hàng lương thực thực phẩm.
Theo Ủy ban nhân dân các quận huyện, những chợ được mở sẽ tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Theo bộ quy tắc của Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành như áp dụng 5K, người vào chợ phải khai báo y tế.
Tiêm đủ hai mũi vaccine, giãn cách tối thiểu 2 mét trở lên.
Nếu trong trường hợp chưa đáp ứng quy định phòng dịch sẽ cho chợ tạm ngừng hoạt động.
Hôm nay ngày 16 tháng 10, Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai cho biết.
Việc ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện các phương án sản xuất kinh doanh.
Bao gồm đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Đã tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trong việc phục hồi sản xuất.
Các doanh nghiệp được giao quyền tự chủ, người lao động được đi về hàng ngày nên rất phấn khởi.
Tính đến nay đã có 1.382 dự án trong các khu công nghiệp trên địa bàn.
Tỉnh Đồng Nai đi vào hoạt động trở lại, đạt tỷ lệ khoảng 81.
Hiện nay trong các khu công nghiệp của tỉnh Đồng Nai có khoảng 1.713 dự án hoạt động.
Với số lượng lao động là hơn 615.000 người.
Các doanh nghiệp có dự án trở lại hoạt động có số lao động hơn 334.000 người, đạt tỷ lệ 54.
Trong đó có trên 500 doanh nghiệp tổ chức cho người lao động đi về hàng ngày.
Để đáp ứng nhu cầu sản xuất những tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp ngành da giày đã tuyển lao động liên tục.
Thưa quý vị, Đà Nẵng là địa phương có tỷ lệ người lao động ngoại tỉnh chiếm tới 50% trong tổng số lao động.
Tuy nhiên, sau đợt dịch vừa qua thì số lượng lao động ngoại tỉnh lại thiếu hụt nghiêm trọng.
Và có đến gần 5.000 vị trí việc làm cần người lao động.
Bài toán tuyển dụng của chính quyền địa phương cũng gặp không ít những khó khăn.
Có thể thấy nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng ngày càng lớn.
Trong khi đó, tại những phiên giới thiệu việc làm như thế này cũng không mấy sôi động.
Mặc dù tại đây từ ngày 1 tháng 10 đến nay vẫn đang tìm vị trí tuyển dụng cho hơn 4.000 lao động.
Sau thời gian giãn cách xã hội, nhiều doanh nghiệp phải thực hiện ba tại chỗ.
Hoạt động 30-50% công suất hoặc tạm dừng sản xuất, kéo theo tình trạng suy giảm lực lượng lao động.
Hơn 20.000 người mất việc làm phải rời khỏi địa phương.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện nay, một.
Chưa thể quay lại vì không đáp ứng đủ điều kiện tiêm hai mũi vaccine phòng Covid-19. Trung tâm sẽ cố gắng nâng cao cái chất lượng các phiên giao dịch việc làm trực tuyến giữa các tỉnh thành miền Trung và Tây Nguyên. Mục đích là phối hợp với lại các tỉnh thành kia, kết nối các số động mà trên đường về quê tránh dịch để phục vụ.
Nhu cầu của thành phố Đà Nẵng trong thời gian tới. Hiện trung tâm đã tiếp nhận 99 đơn vị doanh nghiệp đăng ký tuyển dụng với 4.900 vị trí việc làm trống.
Để giữ chân và thu hút nguồn lao động ngoại tỉnh, Đà Nẵng sẽ áp dụng xuyên suốt các chính sách.
An sinh xã hội, hỗ trợ đào tạo, nâng cao trình độ, kỹ năng nghề nghiệp để duy trì việc làm.
Thành phố cũng đề ra chiến lược cụ thể để thu hút các chuyên gia đầu ngành.
Mục tiêu của chúng tôi là sẽ có những chính sách là tạo mọi điều kiện cho người lao động.
Thứ nhất về chính sách đó là sẽ có một cái chủ trương chính sách về nhà ở này, chỗ ở, về cái an sinh, những cái mà điều kiện cái hạ tầng xã hội đảm bảo cho người lao động.
Họ yên tâm, họ ở lại Đà Nẵng để thực hiện cái lao động sản xuất.
Sau này theo cái chiến lược sẽ có những cái chính sách thu hút đối với chuyên gia đầu ngành.
Để giúp cho thành phố Đà Nẵng có cái sự.

Nhanh theo cái nghị quyết 43 của Bộ Chính trị.
Nguồn lao động là yếu tố quyết định đến sự khôi phục phát triển kinh tế.
Do đó hiện nay, Đà Nẵng đang đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine cho người lao động tại các khu công nghiệp.
Hiện có khoảng 75% công nhân được tiêm ít nhất mũi một.
Với tốc độ tiêm chủng được bao phủ, hy vọng thị trường lao động sẽ sớm phục hồi, phát triển kinh tế bền vững.
Không chỉ giải quyết bài toán khó khăn về lao động.
Sau thời gian dài bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Các doanh nghiệp còn phải đối mặt với rất nhiều những khó khăn và vướng mắc khác.
Đồng hành cùng doanh nghiệp, chính phủ đã ban hành nhiều chính sách để hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong thời điểm còn phải đối diện với những khó khăn.
Trong đó các chính sách giải pháp hỗ trợ cho doanh nghiệp tại nghị quyết số 105 của Chính phủ.
Đã được cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước đánh giá cao.
Các bộ ngành và địa phương đã tích cực triển khai thực hiện nhiệm vụ được giao tại nghị quyết.
Cơ bản hoàn thành đúng theo tiến độ quy định.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đều mong các giải pháp đề ra nhanh chóng.
Được thực hiện kịp thời, hỗ trợ doanh nghiệp trong thời điểm khó khăn này.
Với doanh nghiệp này, cái khó lớn nhất hiện nay là việc tiếp cận gói hỗ trợ về thuế.
Bởi các thủ tục để được hưởng còn một số vướng mắc.
Hơn nữa, vấn đề đi lại giữa các tỉnh thành phố trong thời điểm dịch bệnh vẫn còn hạn chế.
Khiến cho hoạt động của doanh nghiệp ít nhiều bị ảnh hưởng.
Tức là hiện giờ thì là doanh nghiệp của chúng tôi là.
Trong suốt thời gian giãn cách vừa rồi thì cũng chưa được hưởng lợi.
Từ cái chính sách mà hoãn giãn của chính phủ đối với về cái chính sách thuế.
Hỗ trợ về thuế đối với doanh nghiệp.
Bên mình cũng bên doanh nghiệp cũng chưa được tiếp cận những cái chính sách này.
Và chúng tôi cũng hy vọng là thời gian tới thì doanh nghiệp chúng tôi.
Cũng sẽ được hưởng những cái hỗ trợ của chính sách nhà nước.
Đối với lại việc hoãn giãn hoặc miễn giảm thuế.
Để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Khó khăn nhất của doanh nghiệp thời điểm này chính là sức khỏe tài chính.
Hoạt động ngày càng khó khăn, cho nên mọi sự hỗ trợ dù lớn dù nhỏ đều được trân trọng.
Những chính sách tài khóa tiền tệ chính là phao cứu sinh của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, giữa kỳ vọng với thực tiễn áp dụng chính sách vẫn còn những khoảng cách nhất định.
Chủ yếu là cái khó khăn là khó khăn về mặt tiếp cận thông tin thôi.
Chứ khi mà đã.
Đã thông tin đến doanh nghiệp rồi thì đều có những cái hotline hỗ trợ rất là đầy đủ và chi tiết, thì công ty cũng giao cho bộ phận hành chính kế toán thì cũng làm việc rất là thủ tục khá đơn giản, không như trước. Trước đây thì thủ tục hành chính khá rườm rà, giấy giấy tờ tờ, nhưng mà hiện tại bây giờ là đều qua online hết thì khá là ổn. Để tiếp tục hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong bối cảnh hiện nay.
Các bộ ngành địa phương.
Cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện nghiên cứu các nhiệm vụ được giao tại nghị quyết số 105.
Về các chính sách, giải pháp phòng chống dịch bệnh với tinh thần hợp tác công tư chặt chẽ.
Khẩn trương giả soát, sửa đổi điều kiện, quy trình, thủ tục.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp tiếp cận chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Đẩy mạnh triển khai các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số.
Nhà nước có thể áp dụng để hỗ trợ các doanh nghiệp trong việc khôi phục các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thứ nhất là.
Nhà nước có thể thực hiện giảm các loại thuế VAT.
Để giảm giá thành hàng hóa, kích cầu tiêu dùng.
Giúp cho doanh nghiệp có thể bán được nhiều hàng và quay vòng vốn nhanh hơn.
Chúng ta cần phải nhanh chóng giải ngân các cái gói kích thích kinh tế.
Đặc biệt là trong lĩnh vực phát triển hạ tầng.
Bởi vì đây là một cái lĩnh vực sử dụng rất là nhiều lao động.
Tại các công ty xây dựng và công ty sản xuất vật liệu xây dựng.
Là tiếp cận vốn rẻ.
Ngân hàng nhà nước cần có các chính sách.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp tiếp cận và sử dụng.
Các nguồn vốn có lãi suất thấp.
Để phục vụ cho việc khôi phục.
Và mở rộng các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để khôi phục sản xuất.
Thực hiện mục tiêu tăng trưởng chính phủ đã đề ra.
Các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp.
Cần được thực hiện nhanh chóng và kịp thời.
Doanh nghiệp phải là chủ thể trong phòng chống dịch bệnh, vì họ biết làm thế.
Để sản xuất kinh doanh an toàn.
Về sự hỗ trợ của các địa phương.
Cần có quy trình thông suốt.
Giúp doanh nghiệp chủ động xây dựng phương án phòng tránh.
Ứng phó với dịch bệnh.
Duy trì sản xuất kinh doanh.
Ổn định chuỗi cung ứng hàng hóa.
Đại diện Cục Hàng không Việt Nam vừa cho biết.
Sau chuyến bay thí điểm đưa khách quốc tế.
Tới Phú Quốc vào cuối tháng 11 tới.
Thì sẽ mở rộng ra một số địa phương khác.
Như là Khánh Hòa, Quảng Ninh.
Và cố gắng đến đầu năm 2022.
Thì sẽ tổ chức lại các chuyến bay quốc tế như thường lệ.
Cục Hàng không Việt Nam đang phối hợp.
Với các nhà chức trách hàng không quốc tế.
Triển khai đón các chuyến bay charter.
Thuê chuyến đến Phú Quốc.
Kể từ các điểm mà Việt Nam chưa có đường bay.
Việc quan trọng nhất hiện nay.
Là việc tiêm phủ vaccine.
Để đến đầu năm hai nghìn hai mươi.
Có thể mở lại các chuyến bay quốc tế như thường lệ.
Hướng đến phục hồi mạng lưới đường bay nội địa.
Một cách đồng bộ và an toàn.
Thì các cảng hàng không tại Việt Nam đã.
Kế hoạch triển khai hành lang xanh.
Trong đó chú trọng đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Cho nhân viên hàng không, hành khách.
Và xây dựng phương tiện xanh, hạ tầng xanh.
Sân bay, máy bay, phương tiện chở hành khách.
Cũng như tuân thủ quy trình xanh.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tại đây đã xây dựng hệ thống dữ liệu.
Kiểm tra thông tin tiêm chủng.
Của cán bộ nhân viên hoạt động tại cảng.
Bằng mã qr.
Việc triển khai xây dựng hệ thống dữ liệu này.
Là khâu quan trọng và cần thiết.
Giúp hoàn thiện tiêu chí con người xanh.
Tiến tới thực hiện chương trình Hành lang xanh.
Trong ngành hàng không. Khi các chuyến bay được hoạt động trở lại.

đi đến đây có đo thăng nhiệt được
Thấy rất là yên tâm, phục vụ hành khách được tốt hơn.
Chỉ đối với nhân viên hoạt.
Động tại cảng mà hành khách khi tới cảng hàng không quốc tế Nội Bài thời điểm.
Này, 100% đều phải thực hiện các.
Điều kiện về phòng dịch. Trước khi em đến sân bay thì.
để mà người ta sẽ an tâm hơn

Để mà người ta sẽ an tâm hơn để mà đi bay nội địa. Hiện nay, tổ chức Hội đồng sân bay quốc tế.
Đã cấp chứng nhận Airport Health Accreditation.
Về đảm bảo quy trình an toàn.
chống dịch covid mười chín
Trong hoạt động khai thác cho bốn sân bay.
Là Nội Bài, Tân Sơn Nhất.
Đà Nẵng, Cam Ranh.
Ngoài ra, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Đang chỉ đạo thiết lập các quy trình phòng dịch.
Theo khuyến nghị của Hội đồng sân bay quốc tế.
Tại tất cả các cảng hàng không trực thuộc.
Các cảng hàng không, hãng hàng không.
Và công ty phục vụ mặt đất.
Cần phối hợp tạo hành lang xanh.
Thông qua cam kết tuân thủ tài liệu khung.
Định hướng về các biện pháp an toàn sức khỏe.
Để giảm thiểu rủi ro dịch covid mười chín.
Hành lang xanh của chúng tôi sẽ bao gồm.
Cả cái việc là từ con người xanh.
Thứ hai nữa là cơ sở.
Hạ tầng bao gồm là cơ sở vật chất.
Ở nhà ga cộng với cả phương tiện.
Phương tiện mặt đất cũng như là phương tiện.
Trên không, máy bay. Và một cái nữa.
Cũng rất là quan trọng, đấy là quy trình xanh.
Phục vụ cho một cái chuyến bay.
Cất hạ cánh được an toàn.
Và đảm bảo phòng chống.
Được dịch Covid với cái kế hoạch.
Hành lang xanh này thì đảm bảo.
Là hoạt động bay sẽ được.
Khôi phục lại một cách vững chắc.
Và đồng thời là góp phần.
Rất là quan trọng vào cái việc là phát triển.
Kinh tế của chúng ta.
Hành lang xanh là cơ sở.
Cụ thể để đề xuất chính phủ.
Các bộ ngành, Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch covid 19 và.
Thủ tướng Chính phủ xem xét chỉ đạo.
Việc khôi phục khai thác nội địa trên toàn mạng.
Và từng bước mở các chuyến bay quốc tế.
Góp phần thực hiện thành công mục tiêu kép.
Của chính phủ.
Nỗ lực phục hồi mạng lưới đường bay.
Nội địa là một trong những kế hoạch quan trọng.
Để góp phần thực hiện mục tiêu kép của chính phủ.
Tạo đà phát triển kinh tế xã hội.
Sau đại dịch.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.